Thưa quý vị và các bạn, hiện nay dự án luật công chứng sửa đổi đang trong quá trình hoàn thiện để trình ra Quốc hội tại kỳ họp thứ 7 vào tháng 5 tới.
Dự thảo luật lần này đã bổ sung 4 điều hoàn toàn mới để quy định một số vấn đề cơ bản nhất về công chứng điện tử nhằm tạo cơ sở pháp lý cho chuyển đổi số trong hoạt động công chứng.
Tuy nhiên, theo các công chứng viên thì quy định công chứng số vẫn chưa rõ nét và khó khả thi.
Dự thảo luật công chứng sửa đổi hiện đang được giao Chính phủ quy định các vấn đề cụ thể về công chứng điện tử và triển khai thực hiện quá trình chuyển đổi số về hoạt động công chứng trên thực tế.
Song theo kinh nghiệm của nhiều công chứng viên thì quy định này không tương thích với văn bản công chứng bằng giấy, cũng như tiềm ẩn thậm chí phát sinh thêm rủi ro.
Theo quy định của luật công chứng thì văn bản công chứng, các cái tình tiết nội dung trong văn bản công chứng là chứng cứ không phải chứng minh.
Tôi cũng đang thấy là ở dự thảo chưa có một cái quy định về trình tự thủ tục đấy mà lại giao cho chính phủ.
Cùng trong một dự án luật thì quy trình công chứng thông thường được quy định ở luật, còn quy trình về công chứng điện tử lại có thể là được quy định ở nghị định.
Thì bản thân hai quy trình đấy nó đã không tương đương với nhau rồi.
Có những cái thì mà theo cái cảm nhận của tôi là đến bây giờ công nghệ chúng ta chưa giải quyết được.
Ví dụ là gì, cái người đấy.
Có minh mẫn, có tỉnh táo không?
Có bị lừa dối không?
Thì cái này mà qua một cái công nghệ kể cả có dây không dây thì chúng tôi thấy là cái điều đấy là cái điều cực kỳ khó khăn.
Người ta ký hẳn hoi, người ta điểm chỉ hẳn hoi.
Thế nhưng mà một thời gian sau thì tự nhiên thì người ta lại làm đơn ra tòa là yêu cầu là hủy.
Và cái hủy đấy lại rất vô lý.
Thế nhưng mà người ta cứ làm đơn.
Thì khi mà thực hiện chữ ký số thì tôi tin chắc rằng là như vậy là không có cái gì như vậy là để chứng minh rằng là người ta đã dùng cái chữ ký số để người ta ký vào cái văn bản.
Các ý kiến cũng cho rằng nếu khi quy định về trình tự thủ tục đối với hoạt động công chứng số, công chứng điện tử cần được quy định ngay trong luật cũng như đưa ra các nguyên tắc bảo đảm tính an toàn, bảo mật thông tin.
Hạn chế rủi ro.
Bên cạnh đó, quy định về công chứng số phải đồng bộ với các quy định trong luật đất đai, luật nhà ở để tránh gây phiền hà khi người dân tiến hành thủ tục công chứng.